Lợi dụng danh nghĩa tử thiện, kêu gọi quyên góp tiền để xây mộ cho những trẻ sơ sinh xấu số.
Cao Thị Hoài, 23 tuổi, trú tại xóm 8 xã Giao Nhân, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Đã chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng tiền từ thiện của 688 nhà hảo tâm.
Theo tài liệu điều tra, Cao Thị Hoài không làm các công việc từ thiện như trong nội dung những bài viết.
Mà Hoài đăng tải trên mạng xã hội Facebook.
Sau khi nhận được tiền từ thiện của các nhà hảo tâm, Hoài không chuyển cho bất cứ cá nhân gia đình nào.
Cần giúp đỡ hay tổ chức từ thiện nào mà sử dụng để chi tiêu cá nhân.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 11 năm 2020 đến tháng 5 năm hai.
Hoài đã chiếm đoạt của 688 nhà hảo tâm với tổng số tiền là gần 261 triệu đồng.
Hảo đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nam Định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.